Không ít người dân tại Bắc Bộ đang khó chịu với thời tiết nồm ẩm.
Đêm qua và sáng ngày hôm nay thì vẫn còn mưa nhỏ, mưa phùn.
Như vậy các hoạt động ngoài trời vẫn bị hạn chế vì thời tiết xấu, đường xá lại trơn trượt.
Khiến cho việc di chuyển cũng cần phải cẩn trọng.
Thời tiết không lý tưởng nhưng bù lại trời không quá lạnh.
Mức nhiệt cao nhất ngày tại Bắc Bộ là 26 hai mươi 28 độ.
Bắc Trung Bộ hôm nay cũng có hình thái thời tiết tương đồng với Bắc Bộ với mức nhiệt 27 độ.
Còn Nam Trung Bộ hoàn toàn khô ráo, trời nắng nóng lên tới 33 độ.
Còn về với Nam Bộ thì sau những ngày nắng nóng cường độ cao vào ngày hôm nay.
Tây Nguyên, Nam Bộ dự báo sẽ đón mưa trái mùa.
Và sau những ngày nắng nhiều sẽ kèm theo nguy cơ lốc sét, gió giật mạnh.
Quý vị đặc biệt chú ý an toàn khi di chuyển và gia cố mái nhà biển báo thật chắc chắn.